Trong chuỗi các hoạt động hướng đến Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10, tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La đã diễn ra Ngày hội Bình đẳng giới.
Đây là sự kiện trong khuôn khổ dự án nâng cao quyền năng kinh tế cho phụ nữ dân tộc thiểu số do Trung tâm Phát triển Kinh tế Nông thôn phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức.
Ngày hội diễn ra nhằm mục đích tạo sân chơi bổ ích và thư giãn, kết hợp với truyền thông cộng đồng về bình đẳng giới cho phụ nữ dân tộc thiểu số.
Thông qua các cuộc thi về bình đẳng giới như thi nấu ăn, thể thao, các thành viên đều nhận thấy sự cần thiết phải có sự chia sẻ giữa nam và nữ trong các công việc gia đình và xã hội.
Và sự chia sẻ đó là nền tảng vững chắc giúp người phụ nữ có thêm động lực và tự tin để tham gia phát triển kinh tế gia đình và các hoạt động xã hội.